Trước những diễn biến căng thẳng tại dải Gaza, nhiều quốc gia đã đồng loạt tổ chức các chuyến bay sơ tán công dân khỏi Israel.
Do lo ngại tình hình an ninh tại nước này khi các cuộc xung đột vẫn tiếp diễn ngày một nghiêm trọng.
Hungary thông báo đã tổ chức hai chuyến bay sơ tán 215 công dân từ Israel.
Và tất cả những người này đã hạ cánh an toàn tại Budapest.
Trong khi đó, Tổng thống Andrzej Duda tuyên bố.
Ba Lan sẽ điều động máy bay quân sự để sơ tán các công dân nước này khỏi Israel.
Một ngày sau khi Hamas phát động cuộc tấn công bất ngờ vào Israel.
Ngoài ra thì Đức sẽ bổ sung máy bay nếu cần thiết hoặc liên lạc với Hy Lạp.
Để đưa công dân Ba Lan đến quốc gia Địa Trung Hải này trước khi đưa họ về nhà trên máy bay vận tải Qatar.
Các nhà chức trách Thái Lan cũng cho biết đang phối hợp với nhiều bên.
Và khẩn trương thực hiện các biện pháp để đảm bảo an toàn và sơ tán công dân nước này tại Israel.
Trong bối cảnh xung đột giữa lực lượng Hamas và Israel đang leo thang.